Nạn nhân khi đã bị bán ra nước ngoài có nghĩa là thủ phạm đã đưa một con người ra khỏi phạm vi lãnh thổ.
Cắt đứt mọi liên lạc. Chính vì vậy, công tác điều tra phát hiện của lực lượng chức năng sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, khi đã giải cứu nạn nhân thành công thì việc đưa các nạn nhân tái hòa nhập cộng đồng.
Cũng là điều làm những người chiến sĩ công an luôn băn khoăn trăn trở, bởi đa số các nạn nhân đều có hoàn cảnh khó khăn.
Và mang tâm lý mặc cảm khi trở về. Câu chuyện về vụ giải cứu ba cháu gái ở Đồng Tháp, Kiên Giang bị bán sang Trung Quốc.
Sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn công việc cũng như những tâm tư, tình cảm của các cán bộ chiến sĩ.
Phòng phòng chống tội phạm mua bán người, Cục Cảnh sát Hình sự, Tổng cục Cảnh sát, Bộ Công an.
Cuối năm 2011, khi mà chúng tôi.
Có nhận được cái cuộc điện thoại nóng báo cáo của công an tỉnh Kiên Giang về là tại địa phương có ba em nhỏ là gái.
Gồm một em ở Hậu Giang, hai em ở Kiên Giang. Một em có 14 tuổi, một em 17 tuổi và một em 19 tuổi đã bị một cái đối tượng tên là Phạm Mỹ Lan.
Ở Vị Thanh, Hậu Giang cùng một người Trung Quốc giới thiệu là chồng sang Việt Nam dụ dỗ lừa gạt đi sang Trung Quốc.
Để tìm việc làm. Sau đó thì sau một tuần đưa sang Trung Quốc thì đột nhiên có một người dân tốt bụng điện thoại về cho gia đình.
Và thông báo rằng ba em này hiện nay đang bị các đối tượng nhốt lại và đang tìm để bán vào các ổ mại dâm.
Tiếp nhận thông tin nóng, lãnh đạo phòng 6 Cục Cảnh sát Hình sự đã yêu cầu Công an tỉnh Kiên Giang cùng phối hợp xác minh thông tin về ba em bé và nhóm đối tượng có tên Mỹ Lan, cùng với đó tìm hiểu và xác minh rõ thông tin người đàn.

Người đàn ông Trung Quốc này đấy thì vô tình nghe thấy tiếng kêu cứu bằng tiếng Việt Nam trong một cái căn nhà mà cái anh này anh ở đó, anh đã nắm được rằng là cái căn nhà đó vẫn thường xuyên có sự xuất hiện của một cái đối tượng Mỹ Lan và rất nhiều các đối tượng xã hội đen chuyên đi bảo kê để và tổ chức các hoạt động mại dâm.
Và anh nghi rằng là các em nhỏ này bị lừa.

Anh ấy là người đã từng có thời gian sống ở Việt Nam.
Sau khi hỏi lại các em ấy, anh ấy đưa giấy bút và cho các em ghi lại tên tuổi, địa chỉ cũng như số điện thoại để nhờ cầu cứu, trao đổi với gia đình.
Trước tình hình đó, xác định thông tin người đàn ông Trung Quốc thông báo là có thật.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự đã báo cáo với lãnh đạo Tổng cục, lãnh đạo Bộ để kịp thời giải cứu ba cháu nhỏ.
Chuyên án 311K được thành lập và 6 phòng hướng dẫn đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người.
Và các loại tội phạm xâm hại trẻ em được giao trực tiếp tham gia.
Bị trả thù. Cho nên anh ấy nói rằng anh sẽ không tiết lộ thông tin đó nếu như mà công an Việt Nam không cử người trực tiếp sang gặp anh ấy. Cử người trực tiếp sang gặp anh ấy. Và nếu như vậy thì rõ ràng là rất là khó. Và anh ấy nói rằng là nếu cái thông tin lộ lọt ra ngoài bất cứ hình thức nào thì cái tính mạng của các em ấy rất bị nguy hiểm, các em sẽ bị đẩy ra ngoài. Đấy. Và đương nhiên rằng là sẽ bị bán đi chỗ khác.
Bị bóc lột hơn mà cắt mọi thông tin liên lạc.
Ngoài anh ấy ra thì hiện nay không có một nguồn thông tin nào khác để các em có thể tiếp cận, trao đổi lại về với gia đình được cả.
Số phận của ba em nhỏ đang ngàn cân treo sợi tóc.
Nếu không nhanh chóng giải cứu kịp thời thì tính mạng của các em sẽ bị đe dọa hơn lúc nào hết.
Trước tình thế cấp bách về mặt thời gian, tổ trinh sát gấp rút trao đổi với công an Trung Quốc.
Yêu cầu phía bạn giúp đỡ trong quá trình giải cứu, phối hợp với lãnh sự quán Việt Nam tại Quảng Đông.
Để nắm bắt được thông tin, hỗ trợ cũng như tìm biện pháp để bảo vệ công dân.
Cùng với đó, một tổ công tác nhanh chóng sang Trung Quốc làm việc.
Một mặt, các trinh sát động viên giúp các em ổn định về mặt tâm lý.
Một mặt hướng dẫn người đàn ông Trung Quốc tìm cách giải cứu.
Các em và đưa các em tạm thời đến nơi an toàn. Gia đình ông ấy cái điều kiện kinh tế để nuôi ba em trong một cái thời gian nó chỉ được.
hướng dẫn người đàn ông trung quốc tìm cách giải cứu các em và đưa các em tạm thời đến nơi an toàn

Chờ từng ngày một. Thế thì.
Sau khi sang đến đấy thì chúng tôi cũng đã điện thoại theo cái số điện thoại mà ông hướng dẫn.
Thì ông ấy đã chủ động lên đó, ông thấy Việt Nam sang đúng lời hứa thế ông rất là mừng.
Và ông thấy rằng là cái trách nhiệm của các cơ quan giữa công an Việt Nam, công an Trung Quốc.
Và các cơ quan đại diện của Việt Nam tại nước ngoài, tại Quảng Đông.
Thì ông đã rất là mừng rỡ, ông thấy là một cái việc.
Mà cái cơ hội để cứu giúp các cháu một cách an toàn tuyệt đối là cơ bản đã được xác định.
Ngay sau đó, ban chuyên án cùng với Công an tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Đã tiến hành giải cứu các cháu ngay trong đêm.
Đưa các cháu về Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Có thể nói, việc làm thế nào để vừa đảm bảo nguyên tắc đối ngoại trong hợp tác quốc tế.
Về phòng chống tội phạm, vừa giữ được tín nhiệm đối với người duy nhất hỗ trợ giải cứu nạn nhân.
cũng như đảm bảo an toàn tính mạng cho các nạn nhân là vấn đề đau đầu.
Khiến các chiến sĩ phòng 6 Cục Cảnh sát Hình sự phải xây dựng kế hoạch chi tiết, tỉ mỉ.
Vừa phải đấu trí, đấu lý, vừa phải tính toán kỹ đường đi nước bước và chạy đua với thời gian.
Cũng như những con em của chúng tôi thôi, rời xa gia đình một ngày rất lo lắng.
Và các em đang ở cái nơi mà không được bảo vệ, không có một chút cơ sở nào.
Thì cái chúng tôi lo lắng nhất là làm sao đảm bảo an toàn của các em bằng bất cứ biện pháp nào đó.
Hợp pháp, đảm bảo đối ngoại và đưa được các em về nước.
Lúc đó chúng tôi mới an tâm.
Khi các em xuất hiện ở Việt Nam có an toàn, lúc đó chúng tôi mới cảm thấy an tâm, nhẹ nhõm, thở phào.
Khi trở về, các em sẽ phải tiếp tục đối mặt với những khó khăn về kinh tế.
Và rất có thể sẽ tái trở thành những nạn nhân của bọn tội phạm buôn người.
Bằng tình cảm của những người chiến sĩ công an hết lòng vì nhân dân.
Các anh trăn trở làm thế nào để giúp các em có một cuộc sống tốt hơn.
Các anh lại tiếp tục vận động, kêu gọi sự hỗ trợ.
Của các tổ chức phi chính phủ.
Trong ba em thì có những em hiện nay đang học.
Phổ thông thì bị bỏ học.
Có ông bố rất hay sử dụng cái bạo lực gia đình.
Cũng như là đánh đập các em.
Em ấy thích làm cái nghề làm đầu.
Và đã được hỗ trợ học trong một cái khu học nghề đó.
Và sau này cùng với mẹ em nữa thì đã mở được một cái quán làm đầu.
Một em nữa thì là mặc dù mới 19 tuổi.
nhưng năm mười năm mười sáu tuổi
Em đã lấy chồng rồi.
Các em còn quá trẻ.
Cho nên chưa lo được cái việc gia đình.
Cho nên là hạnh phúc gia đình của các em nó cũng là có cái trục trặc.
Chính vì từ cái trục trặc gia đình em chán.
Cho nên em sẵn sàng em nghe theo lời của đối tượng xấu, đối tượng Lan.
Để đi tìm việc làm ở cái nơi xa nào đó.
Để tránh xa cái gia đình mà em đang cho rằng đấy là cái nơi địa ngục đối với em ấy.
Đấy thì chúng tôi cũng đang đề nghị cái tổ chức Rồng Xanh.
Giúp đỡ em, trợ giúp các em về mặt tư vấn.
Để làm cái thủ tục ly hôn hợp pháp, hợp tình.
Còn riêng có một em.
Em mà hiện nay không sinh ra không có bố.
Và hai mẹ con sống với nhau.
Nhà thì có một cái căn nhà khoảng 12 m2.
Gọi là nhà.
Nhưng mà theo cái quan sát của tôi nó là cái lều.
Thế thì chúng tôi đã bàn với nhau và xây dựng một cái kế hoạch hỗ trợ dài hơi cho em.
Thứ nhất là trao đổi lại với nhà trường.
Cho em bảo lưu kết quả học cũ.
Và cho em ấy vào học tiếp theo cái năm học mới.
Thứ hai là đề nghị tổ chức trồng xanh.
Hỗ trợ tiếp về kinh phí.
Để đảm bảo cuộc sống tối thiểu cho các em trong thời gian học tập.
Thế thì chúng tôi bàn với gia đình của ông ngoại.
Cắt cho hai mẹ con của em.
Một mảnh đất là 360 mét.
Và chúng tôi kêu gọi chính quyền địa phương.
Hỗ trợ để làm thủ tục cấp sổ đỏ.
Đứng tên mẹ và cháu.
Để việc xây dựng ở trên mảnh đất là đảm bảo sự hợp pháp.
Đối với lại hai mẹ con.
Sau khi có giấy tờ rồi thì.
Chúng tôi đã trao đổi lại với các tổ chức Rồng Xanh.
Hỗ trợ để xây dựng nhà cho em trên cái mảnh đất đó.
Để đảm bảo có thể loại trừ được cách tốt nhất.
Những nguy cơ tái trở thành nạn nhân của bạo lực.
Xâm hại tình dục.
Cũng như là có thể trở thành những cái nạn nhân của cái tệ nạn khác.
Giờ đây, mỗi em đều đã có một cuộc sống ổn định.
Và đó cũng là điều khiến những người lính hình sự cảm thấy vui nhất.
Chúng tôi rất mừng vì cái việc đó.
Thấy rằng là như vậy là cái mà mục đích của chúng tôi trợ giúp em.
Đã gần như đạt được theo đúng các yêu cầu đặt ra.
Một là đảm bảo sự an toàn tuyệt đối cho em.
Hai là để cho em có một cái.
Cái sinh kế để đảm bảo cuộc sống lâu dài.
Với các anh, chống tội phạm mua bán người và giải cứu nạn nhân.
Là cuộc chiến không bao giờ ngơi nghỉ.
Các anh chỉ yên tâm khi biết những nạn nhân được giải cứu trở về an toàn.
Trong vòng tay yêu thương của gia đình.
Và không chỉ thế, các anh còn là người chắp cánh.
Là động lực tiếp sức cho những ước mơ còn dang dở của các em.
Dù là ngày hay đêm, các anh lại tiếp tục lên đường.